Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp tổ chức tiêu hủy 130 kg mỡ da lợn thối.
Đây là tang vật thu được tại một cơ sở giết mổ gia súc ở huyện Đồng Phú.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện trong tủ đông của cơ sở giết mổ gia súc của ông Lê Thúc Tuấn.
Ở xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, có 130 kg mỡ da lợn bị hư hỏng và hôi thối.
Theo lời khai, ông Tuấn thu gom tại chợ Đồng Xoài, đem về tích trữ để bán lại cho người vận chuyển về Bình Dương để tiêu thụ.
Đoàn đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với cơ sở này.
Tính đến ngày hôm nay, toàn tỉnh Bình Phước đã có 25 phường xã xuất hiện ổ dịch tả lợn châu Phi.